Hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi vào đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ với sức gió mạnh nhất cấp 11, cấp 12, giật cấp 15 và yếu dần. Đến 16 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,9 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ và khu vực Nam Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực giữa Biển Đông bao gồm cả vùng biển phía Bắc huyện đảo Trường Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm do bão, gió mạnh từ cấp 6 trở lên trong khoảng 11 đến 15 độ Vĩ Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ngoài ra, ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh mạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh nên từ hôm nay, mùng 3 tháng 11, ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Dưới tác động của hoàn lưu bão số 12 và không khí lạnh, trong ngày hôm nay, ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Ninh Thuận sẽ có mưa diện rộng.
Mưa cũng sẽ lan sang cả khu vực các tỉnh phía Bắc Tây Nguyên như Kon Tum và Gia Lai.
Mưa lớn nhất sẽ xuất hiện trong khoảng sáng sớm ngày mai mùng 4 tháng 11 và kéo dài đến tận ngày mùng 6 tháng 11.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có sự kết hợp mạnh mẽ của hoàn lưu bão số 12, không khí lạnh và gió đông.
Nên sẽ có mưa to đến rất to, với lượng mưa của cả đợt từ nay đến ngày 6 tháng 11 có thể lên tới từ 500 đến 600 mm.
Có nơi còn được dự báo có thể có mưa to trên 1.000 mm.
Với khu vực Tây Nguyên, mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm, có nơi trên 300 mm.
Vì thế, từ ngày 4 đến ngày 8 tháng 11, trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Khả năng cao tiếp tục xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ lớn, lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt trong đợt lũ này.
Miền Bắc trong ngày hôm nay thậm chí kéo dài đến hết tuần vẫn là những ngày tạnh ráo.
Với thời tiết ít mây, nắng nhiều, độ ẩm trong không khí thường xuyên duy trì ở mức thấp dưới 65%, trời hanh khô.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 27 đến 29 độ và thấp nhất trong ngày từ 17 đến 19 độ.
Trời tiếp tục rét về đêm và sáng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.